Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ.
Với một số bộ ngành về tình hình Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Những thành tích quan trọng mà ngân hàng đã đạt được trong năm qua, Thủ tướng đánh giá cao Vietinbank đã cổ phần hóa thành công, phát triển nhanh dịch vụ công nghệ ngân hàng, hỗ trợ trong xử lý nợ xấu, bảo đảm hệ thống hoạt động tốt, nâng cao hiệu quả quản trị ngân hàng để củng cố niềm tin với khách hàng.
năm hai nghìn mười tám là năm bản lề của giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Thủ tướng yêu cầu Vietinbank nỗ lực đóng góp vào thực hiện các nhiệm vụ đặt ra, trong đó cần chú trọng tăng cường năng lực tài chính, nâng cao năng lực quản trị điều hành theo chuẩn mực quốc tế, qua đó nâng cao năng lực cạnh tranh.
Ngân hàng cần xây dựng giải pháp cụ thể để nâng cao chất lượng và kiểm soát cơ cấu tín dụng, nghiên cứu, vận dụng các chủ trương của chính phủ trong việc ưu tiên những lĩnh vực mà chính phủ quan tâm.
Cùng với đó, Việt Tiên Banh tiếp tục xử lý nợ xấu, tiếp tục cải cách và đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đến thăm, gặp mặt đầu xuân 16.000 cán bộ, nhân viên của Vietcombank tại hội sở chính và thông qua các đầu cầu trực tuyến cả nước.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng về tinh thần làm việc, văn minh của ngân hàng Vietcombank và điều đó giúp ngân hàng này nhận được sự tin tưởng của khách hàng và xã hội.
Thủ tướng cho rằng Vietcombank là ngân hàng thương mại được đánh giá cao ở nhiều phương diện, phát huy tốt truyền thống 55 năm xây dựng và trưởng thành.
Một trong những nguyên nhân quan trọng giúp Vietcombank đạt kết quả tốt như năm qua là nhờ nâng cao chất lượng nguồn nhân lực đầu vào và có chiến lược phát triển đúng đắn.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu Vietcombank xác định tầm nhìn là ngân hàng tầm cỡ khu vực ở châu Á, từ đó các cán bộ, nhân viên xác định trách nhiệm của mình trong thực hiện nhiệm vụ.
Vietcombank cũng không thỏa mãn với quy mô, uy tín hiện nay mà phải vươn lên, góp phần đưa nền kinh tế phát triển hơn nữa, trong đó có hoạt động xuất nhập khẩu.
Thủ tướng cũng yêu cầu Vietcombank có giải pháp bảo đảm chất lượng tín dụng và tiếp tục kiểm soát nợ xấu ở mức thấp.
Nhấn mạnh chính phủ lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm để phục vụ.
Thủ tướng yêu cầu Vietcombank lấy khách hàng là trọng tâm phục vụ, cùng với đó là tiếp tục đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực, đáp ứng yêu cầu phát triển. Sáng nay tại đền Gióng, xã Phù Ninh, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã tổ chức lễ khai hội đền Gióng 2000.
Khác với mọi năm để xảy ra tình trạng ẩu đả, tranh cướp, lễ phản cảm, năm nay ban tổ chức lễ hội đã có những điều chỉnh lớn trong khâu tổ chức dâng lễ để giải quyết vấn đề này. Ghi nhận của phóng viên tại đền Gióng, huyện Sóc Sơn.
Hà Nội. Đúng 7 giờ sáng, ba hồi trống khai hội đền Gióng vang lên. Hàng năm, lễ hội đền Gióng nổi tiếng với tục cướp giò hoa tre và giò hoa cau.
Vài năm trước, dư luận đã lên án mạnh mẽ tục tranh cướp này bởi nhiều vụ ẩu đả đã xảy ra, có trường hợp phải đi cấp cứu bệnh viện.
Năm nay, sau khi dâng lễ, giò hoa tre sau khi dâng lễ tại đền thượng đã không được rước xuống đền hạ để thanh niên trong xã tranh lộc lấy may.
Toàn bộ lễ vật được chia nhỏ ngay trong đền thượng.
Năm nay thì không cướp.
Thì cảm thấy thiếu thiếu gì đấy.
Mọi năm là cứ kiểu như là làm lễ xong thì anh em các làng các thôn thì đi ra cướp hoa giò hoa chè.
Nên là lộc đầu năm thì anh em vẫn thích ạ.
Năm nay thì chán lắm ạ.
Giờ trưa ấy xong đã hết rồi, không có hoa để các thứ hoa giỏ các thứ để cướp ấy.
Tuy không còn tục tranh giành lộc như mọi năm, khiến không khí lễ hội có vẻ trùng xuống.
Nhưng theo đánh giá chung, năm nay công tác tổ chức lễ hội đền Gióng khá quy mô.
Vấn đề an ninh trật tự cũng.
Được thắt chặt.
Do đã quán triệt về các thôn xã từ trước.
Nên không còn tình trạng chen lấn, xô đẩy hay tranh cướp xảy ra tại lễ hội.
Tôi thấy như thế này là cũng hình ảnh là đẹp.
Bởi vì nếu để cướp như mỗi năm thì thấy là hình ảnh nó xấu.
Đưa lên các màn ảnh thì theo đi lên mạng nước các nước thì tức là mình thấy nó không đẹp.
Có thiếu nhưng mà nếu như giữ gìn mà không để cướp.
Như năm nay thì tôi thấy là đẹp hơn.
Tranh cướp cây tre lộc đã là nghi thức truyền thống của lễ hội gióng nhiều năm qua.
Bỏ qua nghi lễ này là một điều chỉnh lớn để loại bỏ những hình ảnh phản cảm tại lễ hội.
Tuy nhiên, theo ban quản lý lễ hội, những điều chỉnh này không làm thay đổi bản chất của lễ hội.
Nghi lễ về tâm linh thì vẫn được đảm bảo.
Tuyệt đối là không có việc thay đổi.
Các lễ vật, lễ rước và các đoàn rước vẫn tổ chức việc lên đền thượng làm lễ.
Và trở về đền Hạ, các cụ cũng có lễ vật để lễ tạ đối với Đức Thánh.
Chỉ có thay đổi duy nhất là việc thất lễ tranh lộc thì chúng ta thay đổi để phù hợp hơn với cái điều kiện hiện nay.
Đặc biệt là tránh cái việc các hoạt động hành vi bạo lực, phản cảm trong lễ hội.
Tranh cướp lộc, xô xát tại các lễ hội đã xảy ra tại nhiều địa phương hiện nay là những biến tướng làm xấu hình ảnh linh thiêng của lễ hội.
Quyết tâm thay đổi những tục lệ này là một điểm mới đáng ghi nhận tại hội đền Gióng năm nay.
Đây có thể là hướng giải quyết cho việc quản lý tại nhiều điểm lễ hội hiện nay.
Rạng sáng nay 21 tháng 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã cứu nạn thành công thuyền đánh cá mang số hiệu NA 95678 TS.
Cùng 11 thuyền viên đang đánh bắt cá tại vùng biển Kỳ Anh, Hà Tĩnh bị hỏng máy, trôi giạt nhiều giờ trên biển vào bờ an toàn.
Sau khi nhận được tin báo, Hải đội 2 và Ban chỉ huy biên phòng.
Cửa khẩu cảng Vũng Áng Sơn Dương, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai lực lượng để tiếp cận tàu gặp nạn.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, tàu cứu nạn đã tiếp cận được thuyền gặp nạn, tổ chức ứng cứu và cho tổ quân y tiến hành khám sơ cứu nạn nhân bị bệnh nặng.
Đồng thời triển khai lai dắt chiếc thuyền bị nạn vào bờ.
Đến 13 h 30 phút, lực lượng cứu nạn của Hải đội 2 và Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu Cảng Vũng Áng Sơn Dương, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Đã đưa 11 thuyền viên và lai dắt phương tiện cập vào cảng Vũng Áng an toàn.
Nhận được tin báo, chúng tôi nhanh chóng triển khai lực lượng phương tiện đi ứng cứu tàu cá của ngư dân gặp nạn trên biển.
Mặc dù thời tiết sóng to, gió lớn, sương mù dày đặc nhưng với tinh thần cứu người là trên hết.
Đơn vị chúng tôi đã nhanh chóng tiếp cận được phương tiện bị nạn của ngư dân ở trên biển.
Và tổ chức cho quân y kịp thời sơ cứu ban đầu.
Cũng như cung cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho ngư dân ở trên tàu.
Sau khi đưa thuyền đánh cá bị nạn vào cảng Vũng Áng an toàn.
Lực lượng bộ đội biên phòng tiếp tục đưa thuyền viên bị bệnh nặng.
Chuyển đến bệnh viện thị xã Kỳ Anh để khám điều trị kịp thời.
Các thuyền viên còn lại sức khỏe đã ổn định và được bộ đội biên phòng bố trí nơi ăn nghỉ.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có thông tin về điều hành giá xăng dầu.
Kể từ 15 h ngày 21 tháng 2 năm 2000.
Theo đó, giá bán xăng RON 95 giảm 400 đồng một lít so với hiện nay.
Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92 600 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 0 đồng một lít.
Dầu diesel là 0 đồng một lít.
Dầu hỏa là 105 đồng một lít.
Dầu ma rút là 0 đồng một kg.
Sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên.
Giảm giá các mặt hàng xăng dầu, trừ dầu hỏa giữ nguyên giá bán.
Riêng mặt hàng xăng RON 95 giảm giá bán tối thiểu 400 đồng một lít so với hiện hành.
Đây là lần đầu tiên trong năm 2018, giá bán lẻ xăng dầu được điều chỉnh đồng loạt giảm.
Và cũng là lần đầu tiên, giá cơ sở đối với mặt hàng xăng RON 95 được công bố.
Kể từ khi xăng RON 92.
Dừng bán từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ ủng hộ đề xuất cấm các thiết bị độ súng.
Triều Tiên hủy cuộc gặp với Phó Tổng thống Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh đang phải đối mặt với làn sóng phản ứng.
Sau vụ xả súng ở bang Florida.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông ủng hộ đề xuất cấm thiết bị báng đẩy súng.
Một thiết bị được cho là có thể biến vũ khí bán tự động thành một loại vũ khí tự động.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Donald Trump cho biết.
Ông đã ký một chỉ đạo yêu cầu Bộ Tư pháp Mỹ đưa ra đề xuất về các quy định.
Cấm toàn bộ những thiết bị có thể chuyển đổi các loại vũ khí sát thương thành súng máy.
Tôi vừa ký một bản ghi nhớ chỉ thị cho Bộ Tư pháp nhanh chóng trình lên.
Một dự luật cấm tất cả các thiết bị có thể nâng cấp vũ khí thông thường thành súng máy tự động.
Chúng ta phải tập trung vào các giải pháp cụ thể và các biện pháp an ninh thực sự hiệu quả.
Những điều sẽ giúp lực lượng chức năng dễ dàng bảo vệ tốt hơn cho con trẻ và cho chính chúng ta.
Theo Tổng thống Trump, an toàn trong các trường học của Mỹ hiện là ưu tiên hàng đầu đối với chính quyền của ông.
Dự kiến Tổng thống Mỹ sẽ tham dự một cuộc họp về vấn đề kiểm soát súng ngay trong tuần tới.
Cùng với thống đốc của tất cả 50.
Bang. Bộ Ngoại giao Mỹ ngày hôm qua tiết lộ, Phó Tổng thống Mike Pence đã lên kế hoạch gặp các quan chức Triều Tiên.
Vào ngày 10 tháng 2 vừa qua, bên lề Olympic mùa đông Pyeongchang diễn ra tại Hàn Quốc.
Tuy nhiên, phía Bình Nhưỡng đã hủy cuộc gặp vào phút cuối.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence đã lên kế hoạch gặp các quan chức Triều Tiên.
Trong đó có Chủ tịch Đoàn Chủ tịch Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên Kim Jong Nam và bà Kim Yo Jong.
em gái của nhà lãnh đạo
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un khi các quan chức này tới Hàn Quốc tham dự Olympic mùa đông Pyeongchang.
Cuộc gặp dự kiến diễn ra vào ngày mười tháng 2.
Tuy nhiên, phía Bình Nhưỡng đã hủy cuộc gặp khoảng 2 giờ trước khi sự kiện này được bắt đầu.
Theo trợ lý phó Tổng thống Mỹ, ông Nicky Ayer cho rằng Bình Nhưỡng đã hủy cuộc gặp sau khi ông Pence chỉ trích Triều Tiên.
Và công bố kế hoạch áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế mới.
Nếu diễn ra thì đây có thể được coi là cuộc gặp đầu tiên giữa các quan chức cấp cao trong chính quyền Mỹ và các quan chức Bình Nhưỡng.
Trung tâm Hòa giải Nga ở Syria, tổ chức giám sát hòa bình và nhân đạo do Nga và Thổ Nhĩ Kỳ cùng điều hành, vừa bị pháo kích dữ dội.
Khiến một số dân thường thiệt mạng. Bộ Quốc phòng Nga cũng đã xác nhận thông tin trên.
Trung tâm Hòa giải Nga ở Syri cho biết thủ phạm là các nhóm vũ trang hoạt động trái phép.
Tại khu vực Đông Ghouta, ngoại ô thủ đô Damas, đã gây thiệt hại nghiêm trọng về cơ sở hạ tầng.
Tuy nhiên, không có quân nhân của Nga nào bị thương vong trong vụ tấn công này.
Ngoài trung tâm hòa giải của Nga, một số khu vực dân cư và các khách sạn ở thủ đô Damas cũng trở thành mục tiêu tấn công.
Khiến một số dân thường thiệt mạng.
Trong khi đó, kể từ đêm ngày 18 tháng 2, một loạt các vụ không kích và nã pháo đã đánh trúng nhiều mục tiêu.
Tại khu vực miền đông Ghouta, khiến ít nhất 250 người thiệt mạng.
Và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.